Tại Hà Nội, Hội Cứu trợ Trẻ Em Tàn tật Việt Nam vừa tổ chức tổng kết và trao giải cuộc thi.
Người khuyết tật, trẻ em khuyết tật vẽ tranh vẽ chữ đẹp năm 2018-2019.
Với cuộc thi vẽ tranh có chủ đề ước mơ xanh và cuộc thi viết chữ đẹp vượt lên số phận.
Cuộc thi năm 2018-2019 đã nhận được gần 300 tranh vẽ và 100 bài viết tham dự đến từ nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Chủ đề trong các bài thi năm nay đều hướng tới những ước mơ giản dị, gần gũi về một cuộc sống thanh bình.
Đối với các tranh vẽ dự thi, đa số tranh vẽ đều có chất lượng tốt về nội dung, bố cục, màu sắc lạ đẹp.
Trong khi đó, các bài dự thi viết chữ đẹp đều cho thấy khả năng tiềm tàng của bạn nhỏ khuyết tật.
Khi các bài viết có chữ viết nắn nót, rõ ràng, đều từng nét chữ thành đậm với độ nghiêng đều đặn.
Tham dự cuộc thi, các thí sinh đều bày tỏ mong muốn thông qua ngôn ngữ của tranh vẽ, chữ đẹp.
Các em sẽ đón nhận được những tình cảm yêu thương, sự sẻ chia và quan tâm nhiều hơn của cộng đồng, xã hội.
Để các em có điều kiện và động lực vươn lên hòa nhập với cuộc sống, tham gia xây dựng xã hội tốt đẹp hơn.
Cuộc thi được tổ chức nhân kỷ niệm 25 năm ngày thành lập Hội Cứu trợ Trẻ em tàn tật Việt Nam.